Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, sỏi mật là một trong các bệnh lý về túi mật thường gặp nhất ở các nước nhiệt đới.
Điều đáng nói là sỏi túi mật, sỏi trong gan không bộc lộ triệu chứng rõ ràng, dẫn đến sự chủ quan trong việc thăm khám và điều trị.
Phần lớn trường hợp chỉ tình cờ phát hiện sỏi mật trong những lần đi khám bệnh lý khác.
Rất nhiều người nhập viện do bệnh lý sỏi mật khi tình trạng đau đã kéo dài nhiều ngày, gây sốt cao, vàng da.
Lúc này, bệnh đã biến chứng nặng, khiến người bệnh phải đối diện với nhiều nguy cơ nghiêm trọng về sức khỏe.
Thậm chí là cả tử vong nếu bị sốc nhiễm khuẩn đường mật không được điều trị cấp cứu kịp thời.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ.
Bác sĩ có thể cho biết những nguyên nhân thường gặp gây ra bệnh sỏi mật ạ?
Sỏi mật thì có rất nhiều nguyên nhân.
Có hai phần mà chúng ta cần phải đề cập đến.
Sỏi mật thì đường mật có hai phần.
Một là ống mật dẫn mật đi từ gan xuống ruột.
Và hai là túi mật.
Túi mật là túi dự trữ mật tạm thời.
Thế thì trước đây thì ở Việt Nam thì có tỷ lệ sỏi đường mật cao.
Bởi vì đa phần đó là do tình trạng nhiễm trùng, điều kiện kinh tế còn kém.
Thì tình trạng nhiễm trùng và giun đũa lên gây ra tình trạng sỏi đường mật.
Còn bây giờ hiện tại thì đa phần là ở Việt Nam chúng ta là sỏi túi mật.
Và sỏi ống mật chủ là thứ phát do sỏi túi mật rơi xuống.
Cũng như là một số cái tình trạng về chế độ ăn uống rồi nhiễm trùng thì gây ra sỏi mật.
Bác sĩ có thể chia sẻ những triệu chứng khi có sỏi hình thành trong túi mật hoặc đường mật ạ?
Trong sỏi mật, các triệu chứng thì hai mức độ hoàn toàn khác nhau.
Sỏi túi mật thì thường là hay gây ra đau khi ta ăn. Bởi vì sỏi nó gây ra kích thích khi ăn thì túi mật co bóp gây ra, thì trong đó có sỏi gây ra triệu chứng đau.
Một số người thì có thể nhầm giữa đau của sỏi túi mật với lại đau của dạ dày, cho nên là người ta thường người ta chủ quan.
Thế còn sỏi của ống mật chủ thì thường là nó gây ra đau và có thể gây ra vàng da, tắc mật.
Đặc biệt là tình trạng có thể nhiễm trùng đường mật gây ra sốt, đau vàng da, đau hạ sườn phải.
Và có thể có tiến triển tình trạng nặng, đặc biệt là sỏi mật có thể gây biến chứng như viêm tụy thì tình trạng rất nặng nề.
Hiện nay có rất nhiều phương pháp điều trị sỏi mật, vậy bác sĩ cho biết phương pháp điều trị phù hợp trong từng trường hợp ạ?
Việc đầu tiên thì chúng ta nói về vấn đề điều trị sỏi túi mật.
Trong sỏi túi mật thì nếu đã có chỉ định mổ thì chúng ta nên chủ động điều trị mổ phiên cắt túi mật.
Đây là một phẫu thuật không phức tạp, đơn giản và rất là triệt để, cũng đảm bảo thẩm mỹ.
Riêng với sỏi túi mật thì chủ động trong khi đã có chỉ định thì chúng ta chủ động đi phẫu thuật nội soi cắt túi mật thì sẽ giải quyết được triệt để.
Còn với sỏi ống mật chủ, hiện nay có các phương pháp điều trị chính gồm: có thể với sỏi nhỏ dưới 1,5 cm thì có chỉ định làm ERCP.
Người ta lấy sỏi qua nội soi đường tiêu hóa, đó là nội soi đi vào từ đường miệng xuống dạ dày và xuống D2 tá tràng.
Nơi ống mật chủ đổ xuống.
Với ở những trường hợp này thì người ta có các dụng cụ, người ta qua cái chỗ lỗ đổ của ống mật chủ xuống tá tràng, có thể dùng bóng nong rộng hoặc là mở cơ Oddi ra và cho các rọ và các dụng cụ lên để lấy sỏi kéo xuống đường ruột.
Với những phương pháp này thì bệnh nhân gần như không có vết mổ, nhưng cũng chỉ áp dụng được với đa phần tốt nhất với những sỏi dưới 1,5 cm.
Và những tình trạng mà không có những cái biến chứng nặng thì có thể can thiệp chủ động bằng phương pháp này.
Các chuyên gia khuyên cáo vì sỏi mật hình thành âm thầm, không có triệu chứng, nên để phòng ngừa và phát hiện sớm, người dân nên đi khám sức khỏe định kỳ để tầm soát bệnh tật và phát hiện sỏi mật.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chuyên tiếp nhận việc khám và điều trị sỏi mật cũng như các bệnh lý tiêu hóa khác.
Với đội ngũ các chuyên gia đầu ngành giàu kinh nghiệm cùng hệ thống trang thiết bị y tế hiện đại hàng đầu hiện nay.
Người bệnh sẽ được bác sĩ chẩn đoán chính xác tình trạng bệnh và điều trị hiệu quả bằng các phương pháp ít xâm lấn, mau phục hồi, rút ngắn thời gian nằm viện.
Người bệnh cũng được chăm sóc tốt hơn nhờ dịch vụ hậu phẫu chuyên nghiệp và hệ thống phòng nội trú siêu cao cấp khi có nhu cầu.
bệnh viện đa khoa tâm anh chuyên tiếp nhận việc khám và điều trị sỏi mật